Trước khi được Quốc hội phê chuẩn làm Chủ tịch nước vào tháng 4 năm 2016, Chủ tịch nước Trần Đại Quang làm Bộ trưởng Bộ Công an nhiệm kỳ 2011-2016, làm Thứ trưởng từ tháng 4 năm 2006 đến tháng 8 năm 2000.
Trong thời gian này, Đại tướng Trần Đại Quang luôn dành nhiều sự quan tâm đặc biệt đến công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đại tướng đã để lại trong lòng các cán bộ, chiến sĩ những tình cảm, những dấu ấn vô cùng sâu đậm trước lúc ra đi.
Từ năm 2011 đến năm 2016, trên cương vị Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Trần Đại Quang đã có nhiều chỉ đạo quyết liệt, đồng thời cũng đưa ra không ít những quyết định mang đậm tính nhân văn.
Đối diện với bộn bề công việc cần giải quyết nhanh chóng.
Người đứng đầu ngành công an chịu rất nhiều áp lực.
Áp lực lớn nhất chính là việc phải duy trì niềm tin của quần chúng nhân dân với ngành công an, giữ được uy tín cho lực lượng.
Trong hầu hết các cuộc làm việc tại các địa phương, Đại tướng Trần Đại Quang đều nhấn mạnh.
Toàn lực lượng công an phải thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các chủ trương đã đề ra, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.

Chế độ, với Tổ quốc và cái một hết lòng phục vụ nhân dân, thì cái chuyện đó là cái điều rõ rõ nhất.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của vị tư lệnh ngành, chất lượng điều tra xử lý tội phạm cũng được tăng cường.
Lực lượng công an đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án trọng điểm, các vụ án còn tồn đọng để giải quyết dứt điểm.
Những vụ án hình sự về trật tự xã hội cũng được Đại tướng Trần Đại Quang chỉ đạo sát sao.
Trực tiếp đến hiện trường để thăm hỏi gia đình nạn nhân và chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ sớm truy bắt hung thủ tại nhiều vụ trọng án.
Trong ngành công an mà có được một cán bộ như đồng chí Trần Đại Quang là một sự rất là hiếm có và cũng là một cán bộ xuất sắc.
Từ cái chỗ mà đồng chí Trần Đại Quang có được những cái công lao cống hiến và có được một cái tầm của trong làm Bộ trưởng Công an.
Cho nên Đảng và Nhà nước và Chính phủ mới tin cậy, mới bổ nhiệm đồng chí làm.

trong ngành công an có được một cán bộ như trần đại quang là một sự rất là hiếm có và cũng là một tầm trong ngành bộ trọng công an

cho nên đảng và nhà nước và chính phủ mới tiêm cậy mới bổ nhiệm đồng chí làm
Bác cho một chút quà cho anh em để anh em mua thêm thức ăn tại Trung Quốc.
Tôi cho rằng đó là những cái tình cảm mà tôi không thể nào quên được.
Tháng 4 năm 2016, khi bắt đầu đảm đương nhiệm vụ ở cương vị mới.
Khi bối cảnh đất nước còn nhiều khó khăn phức tạp.
Bên cạnh những nhiệm vụ chung.
Chủ tịch nước đã đặc biệt yêu cầu lực lượng công an phải tổ chức các hoạt động phong trào.
Sao cho hợp lòng dân, vừa sức dân, tạo điều kiện thuận lợi để nhân dân tham gia nhiều hơn.
Trực tiếp hơn vào công việc giữ gìn an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Tư tưởng ấy đã tái hiện sống động trong cuốn sách.
Nhân dân cội nguồn sức mạnh bảo vệ an ninh Tổ quốc của Chủ tịch nước.
Trước khi trút hơi thở cuối cùng tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Đại tướng Trần Đại Quang đã có những ngày làm việc cuối cùng.
Với nhiều hoạt động quan trọng trên cương vị chủ tịch nước.
Để lại trong tâm trí người dân cả nước về một người lãnh đạo tận tụy.
Hết lòng với công việc của đất nước đến những thời khắc cuối cùng của cuộc đời.